Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính tới 6 giờ ngày hai tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc mới.
Như vậy là 16 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong số 270 ca mắc tính đến 6 giờ ngày 2 tháng 5, có số ca điều trị khỏi là 219 ca, chiếm 81%.
Số ca dương tính với SARS-CoV-2 là 35 ca, chiếm 13%.
Số ca có kết quả xét nghiệm một lần âm tính với SARS-CoV-2 là 9 ca, chiếm 3%.
Số ca có kết quả xét nghiệm hai lần trở lên âm tính với SARS-CoV-2 là 7 ca, chiếm 3%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 30.517 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện là 244 người, chiếm 1%, cách ly tập trung tại cơ sở khác là 5.540 người, chiếm 18%.
Cách ly tại nhà nơi lưu trú là 24.733 người, chiếm 81.
Trên thế giới, dịch COVID-19 đã lây lan tới 212 quốc gia và vùng lãnh thổ với trên 3,4 triệu ca nhiễm.
Gần 240.000 ca tử vong. Mỹ tiếp tục là ổ dịch lớn nhất toàn cầu với tổng cộng hơn 1,13 triệu trường hợp mắc COVID-19.